Thưa quý vị và các bạn, lắp hàng rào sắt trên vỉa hè để ngăn chặn tình trạng các phương tiện giao thông đi lên vỉa hè trả lại phần đường cho người đi bộ.
Đây là cách làm đã được thực hiện từ trước tại một số tuyến phố tại Hà Nội.
Tuy nhiên, trong những ngày vừa qua thì cách làm này lại khiến cộng đồng mạng dậy sóng.
Liệu rằng việc dựng hàng rào sắt có phù hợp và thực sự giải quyết được vấn đề hay không?
Và những bất cập của việc làm này như thế nào?
Mời quý vị cùng đến với những bình luận và những quan điểm của cư dân mạng về cách làm này.
Những ngày qua, việc một số tuyến phố tại Hà Nội bị dựng hàng rào sắt trên vỉa hè, bịt toàn bộ mặt tiếp giáp với lòng đường.
Đã thu hút được sự chú ý của cư dân mạng và đã có nhiều ý kiến bình luận cũng như chia sẻ về vấn đề này trên không gian mạng.
Vừa lãng phí, vừa mất mỹ quan quá. Hơn nữa, việc làm từng đoạn nhìn thiếu tính đồng bộ.
Vi phạm là do ý thức của người dân, một khi đã vi phạm thì dù có làm chắn thế, họ vẫn lách đi đó thôi.
Còn chiếm dụng hè đường một cách thuận lợi nữa.
Người tàn tật đi bằng cách nào nhỉ?
Nhìn cách làm như này thấy cảm tính quá, mà vẫn thấy người đi xe máy lách được đó thôi. Nên xem lại tính hiệu quả của việc làm này.
Đông đảo cư dân mạng bày tỏ quan điểm theo nhiều góc độ khác nhau, không ít ý kiến cho rằng việc dựng hàng rào sắt trên vỉa hè là không phù hợp và chỉ ra những mặt hạn chế của việc làm này.
Bên cạnh đó, nhiều ý kiến cho rằng việc dựng hàng rào sắt.
Đã được làm trước đây tại một số tuyến phố đã nhận được sự phản ánh rất nhiều từ dư luận về tính hiệu quả.
Vấn đề được cư dân mạng đặt ra là việc làm này có thực sự đem lại kết quả như dự định hay không?
Chia sẻ trên báo mạng, đại diện Ban Duy tu công trình hạ tầng giao thông, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội, đơn vị lắp đặt hàng rào sắt trên vỉa hè cho biết.
Trên một số tuyến phố tại khu vực nội đô đang có tình trạng xe máy đi lên vỉa hè, gây mất trật tự giao thông, nhất là khu vực trước trường học, bến xe.
Nút giao thông có mật độ phương tiện lớn.
Sau khi có ý kiến của một số đơn vị có liên quan, ban duy tu giao thông đã lắp đặt hàng rào sắt trên vỉa hè nhằm ngăn chặn người đi xe máy đi lên vỉa hè.
Tất cả các vỉa hè đều nên lắp. Tình trạng xe máy đi lên vỉa hè rất nguy hiểm, đặc biệt là các quận như Thanh Xuân, Cầu Giấy.
Rất nhiều người thiếu ý thức khi phóng xe lên vỉa hè, không chỉ có xe máy mà cả ô tô nữa.
Vỉa hè đang làm đẹp thì các vị phóng xe lên khiến mặt đá vỡ.
Rồi hỏng hết. Tôi đề nghị lắp hết tại các điểm nóng.
Việc lắp rào sắt cũng được, nhưng tùy thuộc vào từng vị trí cụ thể, không thể lắp tùy tiện mà không có sự tính toán cụ thể, khoa học.
Lắp camera xử phạt nguội tại các điểm vỉa hè hay có phương tiện vi phạm thì hợp lý hơn.
Theo quan điểm của Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Xuân Cậy, giảng viên Đại học Giao thông Vận tải cho rằng.
Vỉa hè được thiết kế xây dựng để phục vụ người đi bộ.
Đây là một trong các hạng mục chính của một công trình giao thông.
Do vậy khi được đưa vào sử dụng, vỉa hè phải được xem như là công trình giao thông, không ai được phép xâm phạm, làm thay đổi chức năng.
Do vậy, việc dựng hàng rào sắt để ngăn cản xe máy vừa làm mất chức năng của vỉa hè, vừa sai thiết kế.
Còn theo ông Thân Văn Thanh, nguyên Chánh văn phòng Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia cho rằng.
Ngoài chức năng phục vụ giao thông, vỉa hè còn là bộ mặt đô thị.
Do vậy, quản lý sử dụng vỉa hè cũng phải theo cơ chế mở, không thể dựng hàng rào khóa lại.
Rõ ràng, việc dựng rào sắt trên vỉa hè tồn tại nhiều vấn đề bất cập.
Đông đảo cư dân mạng cho rằng để giải quyết vấn đề các phương tiện giao thông đi vào phần đường của người đi bộ.
Thì trước hết cần nâng cao ý thức chấp hành luật giao thông của bản thân mỗi người dân.
Bên cạnh đó, cần tăng cường các biện pháp xử phạt để thay đổi hành vi của người vi phạm.
Bạn nghĩ sao về vấn đề này? Hãy chia sẻ quan điểm của bạn và cùng tương tác với chúng tôi trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.
@TruyềnHìnhCôngan.